Chiều ngày 17 tháng 6, Ban Dân vận Trung ương tổ chức công bố và trao quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng về công tác cán bộ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương cho đồng chí Đỗ Văn Phớn.
Đồng chí Đỗ Văn Phớn từng giữ chức vụ trưởng, trưởng cơ quan thường trực Ban Dân vận Trung ương Thành phố Hồ Chí Minh.